Theo cơ quan chức năng, nhóm đối tượng sử dụng tuyếp sát hàn dao phóng lợn, liên tiếp chặn người đi đường để cướp tài sản trên địa bàn Hà Nội, gây bức xúc dư luận.
Hành vi táo tợn của nhóm cướp đã được ghi lại qua đoạn clip.
Đáng chú ý, tuổi đời của băng cướp này còn rất trẻ, nhưng hành động thì lại vô cùng táo tợn.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 3, Phùng Cẩm Đào điều khiển xe máy Honda Way Alpha, không đeo biển kiểm soát chở Đặng Lưu Gia Vũ, cầm một tuyếp sắt hàn phóng lợn dài 2 mét ngồi sau.
Điều khiển chiếc xe máy bên cạnh là Cao Nguyễn Hồng Thái và Lê Thanh Tùng.
Bốn đối tượng khi đi đến khu vực trước số nhà 125 Lĩnh Nam, Vĩnh Hưng, Hoàng Mai, nhìn thấy anh Nguyễn Đức Dê điều khiển xe máy Honda Way Alpha chở theo một người bạn đi ngược chiều.
Các đối tượng thống nhất quay lại cướp xe của anh C.
Các đối tượng chặn đầu xe, dùng vũ lực cướp xe của bị hại.
Cả bốn đối tượng đi về quán game ở Nam Dư, lĩnh Nam Hoàng Mai để cất giấu xe máy cướp được và ngủ.
Đến khoảng 12 giờ ngày 14 tháng 3, chúng ngủ dậy và lên mạng Facebook đăng bán chiếc xe cướp được.
Ngày 16 tháng 3, trong quá trình mang chiếc xe trên đi bán, các đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an quận Hoàng Mai bắt giữ.
Đấu tranh mở rộng, các đối tượng còn khai cùng một số đối tượng khác gây ra thêm 3 vụ cướp tài sản khác.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Cụ thể, dạng sáng ngày 15 tháng 3, ổ nhóm này mang theo dao phóng lợn điều khiển xe tại khu vực phố Lê Lợi.
Quận Hà Đông phát hiện một nam thanh niên đi trên xe máy Honda Vision.
Các đối tượng chặn xe của nam thanh niên trên và dùng dao phóng lợn chọc vào người, ép phải mở cốp xe ra và cướp tiền.
Nam thanh niên nói không có tiền mặt, chỉ có chuyển khoản, có lấy thì chuyển, nhưng các đối tượng không lấy và bỏ đi.
Hình ảnh các đối tượng sử dụng dao phóng lợn cướp tài sản của bị hại được camera của một nhà dân ghi lại.
Đưa lên mạng xã hội khiến dư luận vô cùng bức xúc, phẫn nộ trước hành vi manh động của ổ nhóm trên.
Mở rộng điều tra truy bắt ổ nhóm chuyên dùng dao phóng lợn cướp tài sản trong đêm tại Hà Nội.
Ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã bắt giữ thêm hai đối tượng.
Về hành vi cướp tài sản, gồm Đặng Trung Kiên, sinh năm 2008, trú tại phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng.
Và Trần Gia Bảo, sinh năm 2008, trú tại tổ 27, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, ngoài vụ việc nêu trên, bước đầu, các đối tượng còn khai nhận đã gây ra 3 vụ cướp tài sản khác.
Nội dung đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận.
Nhiều người cho rằng không thể để tình trạng ngang nhiên vi phạm pháp luật xảy ra như vậy.
Tài khoản NDD bình luận trong video ở một hội nhóm trên Facebook.
Như này manh động quá, người dân ai còn ra đường vào buổi tối nữa, quá ngông cuồng, cầm đồ đi thế này trong đêm khuya.
Một số sinh viên sau khi xem video chia sẻ về việc đi đêm có lúc quá nguy hiểm.
Những hành vi như thế này cần phải được xử lý nghiêm để răn đe không để xảy ra tình trạng tương tự ở giữa thành phố được.
Hiện Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp tục phối hợp với các đơn vị có liên quan tập trung điều tra.
Mở rộng vụ án làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Công an tp Hà Nội đề nghị ai là bị hại, người biết thông tin các vụ việc nêu trên liên hệ với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội ở số 7 Thiền Quang, Hai Bà Trưng, Hà Nội hoặc qua số điện thoại 098 330 4879 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Nhìn nhận vụ việc dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội bày tỏ quan điểm.
Hành vi của nhóm đối tượng thể hiện tính chất manh động, coi thường pháp luật và đe dọa đến tính mạng của nạn nhân nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ việc này, hành vi của các đối tượng là sử dụng vũ lực để uy hiếp tinh thần của nạn nhân.
Mục đích để chiếm đoạt tài sản nên thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm của một tội danh là tội cướp tài sản, được quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Trong vụ việc này, cơ quan điều tra xác định các đối tượng phạm tội nhiều lần và có thể có được xác định là phạm tội có tổ chức, sử dụng vũ khí, phương tiện, thủ đoạn nguy hiểm.
Hình phạt nhóm đối tượng gây án có thể phải đối mặt ít nhất từ 7 năm đến 15 năm tù theo khoản 2, điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Theo quy định của pháp luật thì tội cướp tài sản có cấu thành hình thức, chỉ cần đối tượng thực hiện hành vi dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực ngay tức khắc.
Với mục đích chiếm đoạt tài sản là cấu thành tội phạm, không phụ thuộc vào việc đối tượng đã chiếm đoạt được tài sản hay chưa.
Có thể thấy, thời gian qua, xảy ra không ít các vụ việc thanh thiếu niên gây mất an ninh trật tự, xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của người khác gây bức xúc dư luận xã hội.
Bởi vậy, việc cơ quan chức năng tăng cường các biện pháp tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện xử lý các nhóm đối tượng này là cần thiết để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Vụ việc này sẽ là bài học cho các bậc phụ huynh trong việc quản lý, giáo dục con cái.
Để xảy ra những câu chuyện trên có một phần lỗi của gia đình, các bậc phụ huynh khi thiếu quan tâm giáo dục con cái.
Hoặc quá nuông chiều khiến các con sẵn sàng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Về tội phạm vị thành niên, nguyên nhân một phần là do nhận thức còn hạn chế về các quy định pháp luật.
Một phần do định hướng của gia đình, nhà trường, xã hội chưa đạt được hiệu quả.
Vậy nên những vụ việc phạm tội của thanh thiếu niên ngày càng diễn biến phức tạp.
Theo thống kê sơ bộ, trung bình mỗi năm cả nước có khoảng 13 thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Tỷ lệ gây án ở tuổi vị thành niên là 5,2% đối với người dưới 14 tuổi, 24,5% đối với người từ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Và 70,3% đối với người từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Tội phạm vị thành niên không chỉ có dấu hiệu gia tăng về số lượng mà mức độ.
Thủ đoạn phạm tội cũng diễn biến ngày càng phức tạp, tinh vi.
Độ tuổi phạm tội ngày càng trẻ hóa, hành vi ngày càng manh động.
Trước đây, trẻ vị thành niên chủ yếu vi phạm các tội danh như trộm cắp, gây rối trật tự công cộng.
Hiện nay, các hành vi phạm tội đang có chiều hướng ngày càng nghiêm trọng hơn.
Với các tội danh như cướp tài sản, giết người, buôn bán sử dụng ma túy.
Theo các chuyên gia, tội phạm vị thành niên là một trong những nhóm tội phạm được quan tâm cao.
Ở tất cả các quốc gia, chứ không chỉ riêng ở Việt Nam.
Lý giải tại sao nhóm tội phạm này lại có xu hướng gia tăng cùng với nhiều diễn biến phức tạp.
Chuyên gia cho rằng, trước hết, đó là nhận thức về pháp luật của nhóm đối tượng này còn rất kém.
Hầu hết các đối tượng phạm tội ở độ tuổi này đều không biết được việc làm của mình là sai trái.
Sẽ bị pháp luật xử lý.
Tại Việt Nam, người dưới 18 tuổi được xác định là người chưa thành niên.
Là người chưa phát triển đầy đủ về nhân cách và đạo đức.
Đây là độ tuổi phát triển nhanh chóng về thể chất.
Nhưng về tâm sinh lý có những bất ổn, thậm chí nổi loạn.
Thiếu hụt các kỹ năng sống như kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng quản lý cảm xúc.
Khiến trẻ vị thành niên dễ thực hiện những hành vi có tính chất bộc phát.
Thiếu sự điều khiển của lý trí và có thể dẫn đến hành vi phạm tội.
Bên cạnh đó, việc định hướng của gia đình, nhà trường, xã hội đối với lứa tuổi thanh thiếu niên chưa đạt được hiệu quả.
Số trẻ em vi phạm pháp luật thường sống trong môi trường thiếu lành mạnh.
Bố mẹ không quan tâm, có những trẻ có hoàn cảnh đáng thương như bố mẹ ly hôn.
Bố mẹ đang chấp hành án phạt tù, bố hoặc mẹ đã tử vong.
Từ đó, nhiều thanh thiếu niên phát triển theo chiều hướng lệch lạc và tạo nên hành vi nổi loạn.
Bất cần hay bị lôi kéo bởi các đối tượng xấu.
Ngoài ra, do tác động của mặt trái kinh tế thị trường, lối sống hưởng thụ.
Thực dụng đã và đang tồn tại ở một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay.
Cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến hành vi phạm tội trong thanh thiếu niên.
Còn theo luật sư Nguyễn Thị Yến, đoàn luật sư Hà Nội.
Tội phạm dưới 18 tuổi có tính chất đặc thù, được pháp luật quy định thành một nhóm đối tượng riêng, có chính sách đặc biệt.
Theo quy định của pháp luật hình sự Việt Nam, người từ đủ 14 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự trong một số trường hợp.
Còn người từ đủ 16 tuổi trở lên thì phải chịu trách nhiệm hình sự đối với mọi hành vi phạm tội.
Điều 12 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định, người từ đủ 16 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm hình sự về mọi tội phạm.
Trừ những tội phạm mà bộ luật này có quy định khác.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy.
Không thiếu những đối tượng mới ở tuổi thiếu niên nhưng đã thực hiện các hành vi phạm tội nghiêm trọng như trộm cướp.
Giết người, buôn bán, sử dụng ma túy.
Nhóm trẻ em có hành vi phạm tội có tổ chức, có mục đích, mưu đồ phạm tội rõ ràng.
Nhưng không ít trường hợp khó xử lý, không thể xử lý vì chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Thực trạng này đặt ra nhiều vấn đề trong việc nghiên cứu, xây dựng, sửa đổi các quy định pháp luật.
Các nghị định và thông tư hướng dẫn sao cho phù hợp với thực tiễn.
Cũng theo luật sư Yến, việc ngăn chặn và giải quyết tận gốc thực trạng tội phạm vị thành niên là nhiệm vụ chung.
Đòi hỏi sự phối hợp, chung tay của toàn xã hội.
Ngoài việc tăng cường giáo dục, đặc biệt là giáo dục về pháp luật, giáo dục về tội phạm.
Hỗ trợ tâm lý cho trẻ vị thành niên, thay đổi phương cách giáo dục trong gia đình.
Cần có cơ chế rõ ràng để huy động và phân định trách nhiệm của các ban ngành đoàn thể.
Tham gia vào công tác phòng ngừa tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên.